Không phủ nhận những bộ phim này đã phần nào thổi luồng gió mới vào đời sống điện ảnh nước nhà, nhưng xu hướng này cũng đang đặt ra những băn khoăn không nhỏ về sự phát triển, hướng đi cũng như việc thực hiện mục tiêu xây dựng nền điện ảnh Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết của tác giả Thành Nam có tiêu đề Vay mượn và yêu cầu sáng tạo. Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Cục Điện ảnh đã gửi hai đợt thư kêu gọi các hãng phim, bao gồm cả tư nhân và nhà nước, gửi kịch bản, nhưng vẫn không nhiều kịch bản được gửi đến và số lượng cũng rất ít, chất lượng lại không cao.
Cũng theo tiến sĩ Ngô Phương Lan, chọn kịch bản phim nước ngoài thành công rồi remake thành phim Việt không phải là cách mà Cục Điện ảnh khuyến khích.
Vì vậy, dù Liên hoan phim lần thứ 20 vẫn tạo điều kiện cho các phim làm lại được tham dự giải.
Song hai hạng mục quan trọng là phim hay nhất và kịch bản phim hay nhất sẽ không được trao giải cho các phim có yếu tố ngoại lai.
Nhiều ý kiến cho rằng thiếu kịch bản điện ảnh hay có nguồn gốc từ việc thiếu một lực lượng biên kịch đủ đáp ứng được yêu cầu của sự phát triển điện ảnh.
Nếu trước đây bình quân mỗi năm chỉ có từ 10 đến 20 phim được sản xuất, thì hiện nay tăng lên đến 40 đến 50 phim. Điều này đòi hỏi sự gia tăng về số lượng cũng như chất lượng. Chuyên.
nhiều ý kiến cho rằng thiếu kịch bản điện ảnh hay có nguồn gốc từ việc thiếu một lực lượng biên kịch đủ đáp ứng được yêu cầu của sự phát triển điện ảnh

Một bộ phim thành công trước hết cần phải có kịch bản hay. Thiếu yếu tố tiên quyết này cũng tương tự như xây ngôi nhà trên nền móng thiếu vững chắc.
Một môi trường thật sự chuyên nghiệp cho người sáng tạo kịch bản là điều mà những người làm nghề mong mỏi.
Muốn được như vậy, đòi hỏi một cơ chế đồng bộ từ công tác đào tạo, nhà sản xuất đến đơn vị quản lý trong lĩnh vực điện ảnh.
Những dấu hiệu về sự thoái trào gần đây của trào lưu phim Việt hóa không phải.
Là điều bất ngờ, nhất là khi phần lớn các phim đơn thuần mang tính giải trí, thiên về đáp ứng thị hiếu nhất thời của công chúng.
Thậm chí, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Luân Kim, dòng phim remake thoái trào mất đi thì vẫn có lợi nhiều hơn cho điện ảnh Việt Nam.
Nhận định này cũng được một số người trong nghề thẳng thắn chỉ rõ khi liên hệ đến dòng phim thị trường nở rộ từ thập niên 90 của thế kỷ trước, rồi nhanh chóng tàn lụi.
Bởi chất lượng của tác phẩm điện ảnh cũng chính là giá trị của nó, luôn được xác định bởi những thành quả kết tinh từ các giá trị tư tưởng thẩm mỹ cùng sự độc đáo sáng tạo trong nghệ thuật, thể hiện đậm dấu ấn dân tộc và thời đại.
Chỉ những tác phẩm điện ảnh thật sự có giá trị mới đủ sức tồn tại với thời gian, có sức sống lâu bền trong lòng công chúng.
Sự vay mượn làm phim theo các trào lưu có thể thỏa mãn thị hiếu của một bộ phận công chúng trong nhất thời.
Nhưng điều đó lại rất dễ trở thành lực cản đối với sáng tạo mới.
Hệ lụy là không những không đáp ứng được kỳ vọng của công chúng về các bộ phim thuần Việt, mà về lâu dài có thể đánh mất tình yêu cũng như niềm tin của công chúng trong nước.
Đấy là chưa nói tới mục tiêu vươn ra thị trường thế giới như đã đề ra.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài viết Vay mượn và yêu cầu sáng tạo của tác giả Thành Nam.
Bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình hôm nay xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.